Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng.
Việc cho trẻ đi học trở lại là vô cùng cần thiết.
Đặc biệt là ở lứa tuổi mầm non.
Không nên chờ tiêm vaccine mới cho trẻ đến trường.
Chia sẻ trên báo điện tử VTV.
Ông cho rằng.
Phần lớn trẻ em nhiễm COVID-19 thường có triệu chứng nhẹ.
Nếu so sánh giữa lợi ích và rủi ro thì cần cho trẻ đi học.
Vừa qua, trẻ em ở nhà dương tính rất nhiều.
Vì chúng ta nới lỏng các hoạt động.
Số ca nhiễm trong cộng đồng nhiều.
Khi người lớn mắc bệnh lây cho trẻ.
Nếu ở trường làm các biện pháp phòng dịch tốt.
Có tổ chức, nguy cơ lây nhiễm chưa chắc cao hơn ở nhà.
Người dân ở Hà Nội đã nhiễm Covid với tỷ lệ rất cao.
Giờ khẩn trương cho đi học trở lại đi thôi.
Tại sao lại còn phải chờ?
Các nhà nhiễm Covid gần hết.
Các trẻ em cũng như thế.
Các trường trung học cơ sở thuộc quận nội thành Hà Nội.
Đang lấy ý kiến phụ huynh.
Về việc cho học sinh lớp 6 trở lại trường.
Học trực tiếp rồi.
Còn tiểu học và mầm.
Non sẽ.
Được lấy ý kiến sau thôi.
Có một sự vô lý đang diễn ra thì phải.
Mọi thứ bình thường mà đi học là không bình thường.
Liên quan tới vấn đề.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Chử Xuân Dũng vừa ký ban hành kế hoạch.
Nhằm khắc phục những hạn chế, khuyết điểm.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Về giáo dục.
Kế hoạch nêu rõ.
Căn cứ vào tình hình dịch bệnh.
Để tổ chức hình thức dạy học cho phù hợp.
Không để học sinh, sinh viên học trực tuyến kéo dài.
Thường xuyên kiểm tra.
Đánh giá để hiểu rõ các tác động tiêu cực.
Của việc học trực tuyến.
Đặc biệt là đối với trẻ nhỏ.
Để có giải pháp kịp thời.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn.
Và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
@TruyềnHìnhCôngAn.